Tin quốc tế, ngày 29 tháng 10, chính quyền địa phương xác nhận ít nhất là hai người thiệt mạng và 18 người bị thương trong vụ đấu súng ở thành phố Tampa, bang Florida của Mỹ vào rạng sáng cùng ngày.
Một nghi phạm đang bị giam giữ và ít nhất là một nghi phạm khác đang bị truy lùng.
Cảnh sát cho hay vụ đấu súng giữa hai nhóm đã trở thành thảm họa đẫm máu trong lễ hội Halloween khi hai bên nổ súng vào nhau trên đường phố.
Vụ nổ súng xảy ra tại khu vực có nhiều quán bar và câu lạc bộ, đồng thời có rất nhiều người vui chơi thâu đêm trong khu vực vào thời điểm đó.
Một nghi phạm đã ra đầu thú. Lực lượng điều tra cho rằng có ít nhất là hai tay súng liên quan và đang xác định nguyên nhân vụ ẩu đả giữa hai nhóm.
Vụ đấu súng đã kéo theo một vụ dẫm đạp sau đó. Vài giờ sau vụ nổ súng, cảnh sát vẫn phong tỏa khu vực.